Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa điều tra triệt phá đường dây cá độ bóng đá qua mạng với số tiền giao dịch là 3.000 tỷ đồng.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện hai tài khoản cá độ bóng đá cấp độ Supermaster.
Tài khoản siêu tổng đại lý có tên là G18 RQ22. Tổng hai đường dây có 811 tài khoản, 56 tài khoản master.
Tài khoản tổng đại lý, 190 tài khoản agent, tài khoản đại lý, 565 tài khoản member, tài khoản đánh bạc.
Ngày 26 tháng 5 năm 2019, lực lượng chức năng đồng loạt bắt giữ 11 đối tượng trong hai đường dây tại 5 tỉnh khác nhau.
Đặc biệt các đối tượng Phạm Hải sinh năm 1977 ở phường Phương Xài, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cầm đầu giữ tài khoản cấp độ super của tài khoản G18, Hồ Xuân Đạt sinh năm 1991, cầm đầu đường dây RQ22.
Ngày 31 tháng 5 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua đó xác định hai đường dây cá độ bóng đá trên đã hình thành và hoạt động từ khoảng tháng 10 năm 2018 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Trung bình số tiền giao dịch trong cá độ bóng đá của hai đường dây này mỗi tháng khoảng 500 tỷ đồng.
Tính lũy kế ước tính tổng số tiền giao dịch của hai tài khoản cá độ bóng đá trong hai đường dây này từ khi hình thành đến khi bị bóc gỡ là hơn 3.000 tỷ đồng.
Tiếp tục mở rộng điều tra, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố 45 bị can, trong đó 29 bị can giữ vai trò tổ chức, 16 bị can giữ vai trò con bạc.